xin chào biên tập viên minh hương
Kịp thời giải quyết những vấn đề phức tạp về trật tự an toàn xã hội, tập trung đánh mạnh.

Trong đợt cao điểm, bảo vệ an toàn tuyệt đối cho nhân dân vui xuân đón Tết. Trong phần tiếp theo của chương trình, mời quý vị cùng đến với những tin tức trong nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam. Thanh Trúc xin chào biên tập viên Minh Hương. Kính thưa quý vị và các bạn, ngày 13 tháng 12, Công an phường Thủ Thiêm, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Trương Minh Nhật, sinh năm 1997, quê tỉnh Sóc Trăng.
Để điều tra làm rõ vụ chở thuốc lá lậu.
Khoảng 6 giờ 20 phút cùng ngày, tài xế Trương Minh Nhật.
Chạy xe ô tô 7 chỗ biển số 51F 40652 hướng từ quận 1 sang quận 2.
Đến đầu hầm Thủ Thiêm thì lạc tay lái đâm vào giải phân cách.
Khi lực lượng cứu hộ có mặt để ứng cứu thì.
Bất ngờ bỏ chạy nên đã bị những người có mặt đuổi theo giữ lại.
Sau khi kiểm tra chiếc xe, lực lượng chức năng phát hiện gần 16 gói thuốc lá lậu.
mang hiệu Jet Hero, nhiều biển số giả cùng công cụ để sử dụng ma túy.
Tại trụ sở làm việc, tài xế này cho biết chở thuê thuốc lá cho người chưa rõ lai lịch.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến vấn nạn buôn lậu thuốc lá.
Hiện nay, các địa bàn trọng điểm như Long An, An Giang, Đồng Tháp.
Đang lưu trữ hàng triệu bao thuốc lá lậu tịch thu được.
Tuy nhiên thì việc bán đấu giá hoặc đem tiêu hủy chưa được thống nhất.
Do vướng những quy định của pháp luật.
Mặc dù được đánh giá là địa bàn phức tạp về vận chuyển buôn lậu thuốc lá qua biên giới.
Song nhờ sự chỉ đạo quyết liệt từ chính quyền các cấp.
Nên tình trạng này được kéo giảm trong những năm trở lại đây.
Đây cũng là địa phương đầu tiên trong cả nước thực hiện được.
Việc kiểm định chất lượng thuốc lá tịch thu được.
Từ đây làm cơ sở để tiêu hủy hoặc bán đấu giá thuốc lá nhập lậu.
Từ năm 2016 thì sau khi Thủ tướng Chính phủ về.
Làm việc cái Long An là có phê bình Long An là các.
Cái buôn lậu thuốc lá này là diễn biến phức tạp.
Từ năm 2016 thì trở về sau là bắt đầu là.
Ủy ban nhân tỉnh là chỉ đạo là quyết liệt.
Thì các lực lượng đều ra quân đồng loạt.
Phải nói là cái lực lượng công an.
Như là các anh đã biết thì thành lập nhiều cái chốt trên biên giới.
Nhằm ngăn chặn thì kể cả biên phòng.
Mở những đợt cao điểm.
Thì nó ngăn chặn cái tình hình cái buôn lậu thuốc lá.
Qua biên giới thì nó có được kiểm soát, kiềm chế, giảm so với là những năm trước đây.
Bán đấu giá thì chúng ta phải thực hiện theo cái nghị định 29 của Thủ tướng Chính phủ.
Đem ra bán đấu giá thời gian nó cũng kéo dài.
Cho nên nó cũng không đảm bảo chất lượng thì kéo nhiều nguyên nhân.
Cho nên việc bán đấu giá thì nó không thực hiện được.
Đến giờ phút này đối với Long An.
Trước một số vướng mắc, các địa phương kiến nghị chính phủ.
Nên tiếp tục cho tiêu hủy thuốc lá điếu nhập lậu.
Tránh việc tái xuất gây thẩm lậu ngược vào thị trường.
Bên cạnh đó, cần có cơ chế hỗ trợ các lực lượng tham gia chống buôn lậu.
Và tăng cường chế tài xử phạt, tạo tính răn đe đối với tội phạm. Cái đường sông thì nói chung là khó khăn nhiều thứ. Cái thứ nhất là do cái điều kiện sông nước mênh mông, cái phương tiện mình nó.
Chúng tôi cũng có cái kho riêng để bảo quản tài sản nói chung và thuốc lá nói riêng, để lẫn lộn thì nó dễ bị ẩm mốc lây lan. Thuốc lá, đặc biệt thuốc lá cũng dễ bị lây lan ẩm mốc. Chúng tôi đang bàn những cái giải pháp để cùng nhau học tập kinh nghiệm.
Rồi kiến nghị những giải pháp để các lực lượng chức năng của trung ương.
Sẽ hỗ trợ để các lực lượng chức năng sớm xử lý những tang vật bị bắt giữ.
Trong thời gian vừa qua đảm bảo yêu cầu là xử lý đối tượng.
Xử lý được tang vật và ngăn chặn cái tình trạng buôn lậu.
Trái phép thuốc lá qua biên giới.
Rất là phức tạp trong.
Thời gian vừa qua, Văn phòng Thường trực sẽ làm việc với các bộ ngành.
Để xác định cơ quan chức năng nào.
Thì chúng tôi sẽ có cái chia sẻ những thông tin đối với các địa phương.
Để chúng ta cùng nhau phối hợp tổ chức thực hiện cho đúng quy định của pháp luật.
Để bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng và doanh nghiệp trong nước.
Thì những chỉ đạo quyết liệt từ trung ương sẽ đem lại hiệu quả cao.
Tránh được thất thu thuế của nhà nước.
Do đó, thời điểm cuối năm, Ban chỉ đạo 389 quốc gia và các bộ ngành địa phương.
Cần tăng cường đẩy mạnh công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các vụ việc.
Vụ án buôn lậu, gian lận thương mại.
Thưa quý vị, theo đánh giá cuối năm và cận Tết Nguyên đán.
Thì tình hình buôn lậu, kinh doanh hàng giả, hàng nhái.
Tại khu vực phía Nam diễn biến khá phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Trong đó thì có địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, vừa qua các cơ quan chức năng đã kiểm tra.
Xử lý nhiều vụ việc vi phạm trên lĩnh vực này.
Ngày 10 tháng 12, Cục Hải quan tp hcm.
Đang điều tra xử lý lô hàng trốn thuế là ván gỗ trị giá khoảng 11 tỷ đồng.
Tại cảng Cát Lái quận 2 gồm 25 container.
Được công ty trách nhiệm hữu hạng thương mại Sài Gòn Á Châu khai báo.
Cùng lúc trên 14 tờ khai khác nhau tại Hải quan Bình Phước.
Là ván lạng sản xuất từ gỗ cao su để hưởng thuế xuất 10%.
Tuy nhiên, kiểm tra thực tế, toàn bộ số hàng là gỗ xẻ.
Thuế suất 25%, chênh lệch thuế lên đến 3 tỷ đồng.
Ngày 29 tháng 11, Cục Quản lý thị trường tp hcm.
Kiểm tra kho hàng trên đường Hồ Học Lãm, quận 8.
Phát hiện tại đây đang chứa trữ 300 dàn nóng và 300 dàn lạnh của máy lạnh.
Không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lô hàng vi phạm trị giá khoảng 700 triệu đồng.
Trong dịp cuối năm này, nhiều mặt hàng lậu, hàng giả, hàng nhái.
Đổ về tp hcm với cường độ gia tăng.
Ngoài hàng điện tử, điện lạnh cũ thì các mặt hàng tiêu dùng, thực phẩm, rượu bia.
Cũng đang gia tăng về số lượng.
Chúng tôi tập trung vào các cái tuyến cửa ngõ.
Chặn các cái hàng hóa từ các cái tỉnh lân cận trong nội địa.
Thì chúng tôi tăng cường cái kiểm tra xử lý đối với các cái kho hàng, kho tàng, bến bãi.
Các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ.
Đặc biệt các chợ đầu mối chúng tôi tăng cường kiểm tra.
Theo kết quả thống kê, đến thời điểm cuối năm 2000.
Về công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại của Cục Hải quan tp hcm.
Đã phát hiện bắt giữ hơn 1.300 vụ việc vi phạm.
Trị giá hàng hóa vi phạm hơn 1.500 tỷ đồng.
Cục Quản lý thị trường tp hcm thực hiện 280 đợt kiểm tra.
Tại các trung tâm thương mại, chợ truyền thống.
Thu giữ gần 9.500 sản phẩm.
Trị giá hàng hóa vi phạm gần 1 tỷ 200 triệu đồng.
Phạt trên 1 tỷ 900 triệu đồng.
Chủ yếu là hàng giả, hàng nhái nhãn hiệu.
Được nhập lậu từ nhiều nguồn và đưa vào kinh doanh.
Bên cạnh mở đợt cao điểm kiểm tra xử lý.
Trong thời điểm cuối năm, ngành chức năng còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Trong người dân, các tiểu thương, hộ kinh doanh.
Tăng cường đấu tranh ngăn chặn hàng lậu, hàng giả, hàng nhái.
Trên địa bàn thành phố.
Có thể là họ biết được cái đó là hàng giả.
Nhưng mà họ vẫn sử dụng tại vì nó rẻ.
Tuy nhiên là có một số mặt hàng ví dụ như là thuốc.
Hay là thực phẩm thì nó có thể ảnh hưởng.
Tác động trực tiếp tới cơ thể.
Thì cái lúc đó người tiêu dùng.
Họ sẽ bị giống như là một người bị hại.
Bên cạnh cái việc mà xử lý theo quy định pháp luật.
Cũng cần phải đẩy mạnh thêm.
Những cái hoạt động tuyên truyền.
Để nâng cao nhận thức từ người kinh doanh.
Và tôi cho rằng là việc những cái nhà kinh doanh.
Tiểu thương mà họ ý thức được rằng.
Họ không muốn kinh doanh hàng giả, hàng nhái.
Để bảo đảm cái uy tín cho họ.
Càng gần Tết Nguyên đán, nhu cầu tiêu thụ hàng hóa.
Người dân càng nhiều thì tình hình hàng lậu, hàng giả, hàng nhái.
Càng tìm cách gia tăng hoạt động với số lượng lớn.
Do đó, việc kiểm tra của cơ quan chức năng.
Cần được thực hiện thường xuyên.
Xử lý triệt để những trường hợp vi phạm.
Bên cạnh đó cần có sự phối hợp của người dân.
Trong việc tố giác tội phạm.
Và nói không với hàng lậu, hàng giả, hàng nhái.
Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết Trung úy Lê Trương Dưỡng.
Phó trưởng công an xã Tân Long, huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Đang được các bác sĩ tích cực điều trị.
Trước đó, anh bị hai tên cướp lao thẳng xe vào.
Khi đang truy bắt tội phạm.
Trung úy Lê Trương Dưỡng.
Được chuyển cấp cứu từ bệnh viện tỉnh Bình Dương.
Trong tình trạng tỉnh táo tiếp xúc được.
Nhưng đa chấn thương phần mềm.
Và gãy dây hai tầng đùi phải, gãy cẳng chân phải.
Sau khi hội chẩn, các bác sĩ quyết định phẫu thuật.
Kết hợp xương cẳng chân, cổ chân.
Cắt lọc mô hoại tử, xử lý nhiễm trùng cho anh.
Bệnh nhân đang được truyền dịch.
Dùng thuốc giảm đau mỗi ngày.
Ngoài ra bây giờ bệnh nhân đang được theo dõi.
Tình trạng và được hồi sức.
Và bù dịch, bù máu thì khi ổn thì sẽ lên lịch để mổ để kết hợp xương vùng đùi.
Mặc dù đã qua cơn nguy kịch.
Nhưng theo đánh giá của bác sĩ.
Trung úy Lê Trương Dưỡng sẽ phải trải qua.
Nhiều ca phẫu thuật khác để nối ghép xương.
Hiện sức khỏe anh tạm ổn.
Tuy nhiên, ăn uống nói chuyện khó khăn.
Vì các chấn thương vùng mặt.
Theo bác sĩ, sau khi sức khỏe anh tiến triển tốt.
Sẽ tiếp tục hội chẩn và mổ kết hợp xương đùi cho bệnh nhân.
nếu nhiễm trùng thì bệnh nhân có thể sức hại
Có tiến triển đến nhiễm trùng thì bệnh nhân có thể sẽ phải can.
Nhiều lần, thứ nhất là biến chứng về mất máu.
Thứ hai là biến chứng do tắc mạch máu do mỡ.
Thì đó là những cái biến chứng đều có thể xảy ra.
Sau chấn thương và kể cả sau khi mình.
Phẫu thuật cho bệnh nhân cũng có thể có các biến chứng đó.
Cái chốt mình là chốt cuối cùng.
Ngã tư mà chỗ đó là đông dân.
Mình cũng có chặn xe rồi.
Nhưng mà lúc mà thấy từ xa.
Nó ảm ra lại.
Mình mới chạy bộ lại chỗ nó.
Thì lúc đó nó lại phân ra.
Nó được diễn lên.

Nhưng mà do sụt cân.
Giật chân té xuống nên là cái xe nó cán vô cái em mình kéo mình lên tốc độ mình. Hai.
Ngày trước.
Công an xã Tân Long, huyện Phú Giáo.
Nhận được tin báo có hai đối tượng cướp giật điện thoại.
Đang điều khiển xe máy bỏ chạy.
Trung úy Lê Trương Dưỡng cùng một số chiến sĩ tổ chức chốt chặn.
Khi phát hiện đối tượng.
Lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe.
Nhưng các đối tượng không chấp hành.
Cố tình lao thẳng xe máy vào người anh Dưỡng.
Khiến nạn nhân bị xe máy kéo lê về phía trước.
Nạn nhân sau đó được đưa vào bệnh viện cấp cứu.